Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo quốc gia lần thứ hai về ứng dụng năng lượng nguyên tử phục vụ phát triển kinh tế xã hội dưới sự chủ trì của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tại hội thảo, các chuyên gia nhận định hiện nay năng lượng nguyên tử ngày càng có vai trò quan trọng, ứng dụng năng lượng nguyên tử ngày càng cần thiết trong cuộc sống.
Hội thảo đã đánh giá về những thành tiệu, kết quả trong giai đoạn 2011-2016 và tập trung thảo luận về các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Nhằm đẩy mạnh các hoạt động quản lý, nghiên cứu và ứng dụng năng lượng nguyên tử để có đóng góp trực tiếp và hiệu quả cho phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung tham luận, thảo luận về triển vọng, khó khăn, thách thức, những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm trong từng lĩnh vực của ứng dụng bức xạ và đồng vị phóng xạ.